Nếu quyết liệt cách ly xã hội, cách ly người với người thì chúng ta sẽ hạn chế được tổn thất về tính mạng người dân.
Tuy nhiên, cách ly xã hội không phải là ngăn cấm giao thông, ngăn sông cấm chợ.
Chúng ta vẫn phải duy trì sản xuất, lưu thông hàng hóa an toàn.
Đó là nội dung được các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 thảo luận thống nhất.
Trong việc hiểu đúng chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp sáng nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ là giải pháp quan trọng, đúng thời điểm, có hiệu lực từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 4.
Đây là khoảng thời gian vàng để hạn chế tối đa dịch bệnh lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, đây là biện pháp mới nên khi triển khai thực thi, một số địa phương lúng túng, thực hiện chưa thống nhất, thậm chí còn làm hơi quá.
Chính vì thế, Bộ Y tế đã phối hợp tham mưu cho cấp có thẩm quyền để có văn bản hướng dẫn cụ thể vấn đề này.
Về tình hình ổ dịch ở Bệnh viện Bạch Mai, đến thời điểm hiện tại, cơ bản tình hình đã nằm trong tầm kiểm soát.
Bộ Y tế đã hỗ trợ Hà Nội lấy mẫu 1.900 trường hợp, đã xét nghiệm gần 1.000 trường hợp, tất cả đều cho kết quả âm tính.
Hà Nội cũng đã triển khai xét nghiệm nhanh khoảng 2 trường hợp, qua đó phát hiện một số trường hợp dương tính.
Tuy nhiên, sau khi xét nghiệm lại PCR đã cho kết quả âm tính. Việt Nam đã bước sang ngày thứ ba.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về cách ly toàn xã hội.
Người dân cả nước đồng lòng ủng hộ và thực hiện nghiêm túc.
Nếu thực hiện đúng, thực hiện nghiêm các chỉ đạo, chắc chắn chúng ta sẽ kiểm soát tốt dịch bệnh, không để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.